Tại Việt Nam, tranh cổ động gắn liền với cuộc đấu tranh giải phóng và bảo vệ độc lập dân tộc.
Để công chúng hiểu hơn về vai trò của tranh cổ động cũng như nhìn lại những giai đoạn lịch sử đầy thăng trầm của đất nước.
Bảo tàng Báo chí Việt Nam vừa qua đã tổ chức buổi tọa đàm và trưng bày nghệ thuật tuyên truyền và đời sống đất nước trong tranh cổ động.
Buổi tọa đàm có sự tham dự của nhiều nhà báo lão thành, nhiều cây bút trẻ, các họa sĩ và những nhà sưu tầm.
Các tham luận đã phân tích đầy đủ về vai trò của tranh cổ động trong việc tuyên truyền, cổ động chính trị.
Đặc biệt, tại buổi tọa đàm, nhà báo Nguyễn Đăng Tiến, nguyên Tổng Giám đốc Đài Tiếng Nói Việt Nam đã trao tặng 1.010 bức tranh cổ động cho Bảo tàng Báo chí.
Đó là thành quả trong suốt hơn 20 năm dày công sưu tầm của ông. Cũng muốn là để lại cho con với các thế hệ sau để hiểu đất nước qua những bức tranh cổ động. Nhưng mà tôi nghĩ như thế.
Có lẽ nó hơi ích kỷ cho mọi người cùng đều được hiểu, các thế hệ sau đều được hiểu đất nước mình qua bức tranh cổ động.
Cho nên là sau khi thống nhất trong gia đình thì tôi quyết định là tặng bảo tàng báo chí hơn 1.000 cái bức tranh cổ động.
Có từ những năm 1945 cho đến những năm 2000.
Và tôi nghĩ đây là một cái quyết định rất là đúng đắn.
Không chỉ phản ánh nghệ thuật tuyên truyền trong tranh cổ động mà mỗi tác phẩm còn như một lát cắt của lịch sử.
Qua đó người xem trở về những giai đoạn trọng đại của dân tộc.
Chính vì thế, bộ sưu tập nhận được sự quan tâm.
Đặc biệt của giới chuyên môn và đông đảo khán giả.
chúng tôi rất tự hào khi có được bộ sưu tập như vậy
Tự hào khi có được bộ sưu tập như vậy. Thấy mình trong đó, thấy cha anh mình trong đó, nhưng một cái giá trị lớn hơn ý, là thế hệ con cháu chúng ta.
Nó được nhìn thấy cha ông nó đã làm những cái gì và đã ứng xử với cái gì với cả một cái công cuộc đổi mới phát triển của đất nước.
Và cái quan trọng hơn nữa là được những nghệ sĩ mang hết cả cái tấm lòng và cái kiến thức thẩm mỹ của mình.
Để gửi gắm vào đó.
Sự có mặt của bộ sưu tập tranh cổ động này bổ sung thêm những hiện vật tiêu biểu cho bảo tàng báo chí.
Góp phần đưa bảo tàng trở thành điểm tham quan, học tập sinh động cho các nhà báo nói riêng và công chúng nói chung.